Tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ có các đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Hà Ban, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Đại tướng Tô Lâm đã trao quyết định của Thủ tướng bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Đối với Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Và Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Cục trưởng Cục Cảnh sát Kinh tế.
Phát biểu ý kiến tại buổi lễ, đồng chí Đại tướng Tô Lâm khẳng định.
Trong những năm qua, các đồng chí vừa được bổ nhiệm đã có nhiều cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc được Đảng, Nhà nước, được Bộ Công an và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Xứng đáng là người lãnh đạo, chỉ huy của lực lượng công an nhân dân.